Vietinbank phải nỗ lực hoàn thiện và nâng cấp mình, tiếp tục lành mạnh hóa và nâng cao tiềm lực tài chính, năng lực quản trị ngân hàng để phù hợp với chuẩn mực quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu với Vietinbank như vậy tại lễ kỷ niệm 30 năm xây dựng và phát triển của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank diễn ra vào sáng nay.
Biểu dương những thành tích mà Vietinbank đạt được, Thủ tướng nêu rõ những thành tích của Vietinbank có sự đóng góp của các ngân hàng thương mại khác, vì chính các bạn đã tạo ra sự cạnh tranh lành mạnh để các ngân hàng, trong đó có Vietinbank.
Điểm lại những thành quả trong 30 năm qua, không phải chỉ để ngồi tự hào mà còn để hành động, để tạo động lực cho chúng ta quyết tâm hơn cho giai đoạn sắp tới với nhiều khó khăn và thách thức không kém.

Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Việt Tin Banh và cờ thi đua của Chính phủ do Đảng, Nhà nước và Chính phủ trao tặng.